Trong hai ngày 16 và 17 tháng 3, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam dẫn đầu đoàn công tác chính phủ có chuyến thăm và làm việc tại tỉnh Điện Biên về tình hình thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh trong năm 2018 và trong 3 tháng của năm 2019.
Năm 2018, tổng sản phẩm trên địa bàn tỉnh đạt hơn 10.480 tỷ đồng, tăng 7,17% so với năm 2017.
Cơ cấu kinh tế tiếp tục chuyển dịch theo hướng tích cực, thu nhập bình quân đầu người đạt hơn 27,30 triệu đồng một người một năm.
Ghi nhận kết quả Điện Biên đạt được trên lĩnh vực phát triển kinh tế xã hội, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam biểu dương Điện Biên đã làm tốt công tác giữ gìn an ninh trật tự, đối nội đối ngoại, bảo vệ vững chắc đường biên mốc giới.
Trong lĩnh vực giáo dục đào tạo, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đề nghị Điện Biên cần rà soát thực trạng thiếu giáo viên ở bộ môn nào, địa bàn nào để từ đó làm cơ sở tuyển sinh đào tạo.
Như thế vừa khắc phục được thực trạng thiếu giáo viên, vừa giải quyết được nguồn nhân lực, tạo công ăn việc làm cho con em đồng bào địa phương.